Tình trạng khai thác cát trái phép trên địa bàn thành phố Hải Dương diễn biến khá phức tạp, nhất là trên tuyến sông Thái Bình.
Các cơ quan chức năng của thành phố, các xã ven đê đang hàng ngày phải căng sức để chống lại nạn cát tặc này.
Vào ngày 30 tháng 3, lực lượng chức năng thành phố Hải Dương đã phát hiện tại khu vực bãi bồi ngoài đê sông Thái Bình.
Thuộc địa bàn phường Bình Hàn có 4 chiếc máy xúc và nhiều ô tô tải hoạt động nhộn nhịp, múc cát và vận chuyển cát đi tiêu thụ.
Khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng thì những chiếc máy xúc đã ngừng hoạt động, tài xế bỏ máy hoặc lái máy xúc bỏ đi.
khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng thì những chiếc máy xúc đã ngừng hoạt động tài xế bỏ máy xúc